Trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra mưa vừa mưa to gây ảnh hưởng đến đời sống dân sinh và sản xuất nông nghiệp.
Trong đó thành phố Vinh và Nam Đàn có lượng mưa lớn, nhiều diện tích hoa màu, nhất là lúa hè thu bị ngập lụt.
Theo thống kê ban đầu của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Ngoài khoảng 1.200 hectare lúa thì còn có trên 370 hectare lạc, 1.200 hectare ngô vụ đông mới gieo bị ngập lụt.
Mưa lớn kéo dài cũng đã gây ngập cục bộ ở một số tuyến đường lớn ở thành phố Vinh như Nguyễn Thị Minh Khai, Lê Hồng Phong, Nguyễn Văn Cừ, Duy Tân và nhiều đoạn đường nội thành.
Do năng lực tiêu thoát nước của hệ thống tiêu thoát nước thành phố còn nhiều hạn chế, đã ảnh hưởng lớn tới cuộc sống của người dân cũng như gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Trước tình hình mưa lớn kéo dài, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã tổ chức các đoàn cán bộ đi kiểm tra, chỉ đạo khắc phục hậu quả thiên tai.